Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang điều tra làm rõ vụ hai chị em bị người lạ nổ súng gây thương tích.
Trước đó vào chiều tối ngày 11 tháng 2, một cô gái 25 tuổi và em gái cùng quê ở tỉnh Đắk Lắk.
Đang đứng phơi đồ trước cửa phòng trọ tại tổ 10 thuộc khu phố 11, phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Thì có một xe ô tô màu trắng chạy đến.
Bất ngờ, một người đàn ông bước xuống xe, rút khẩu súng bắn nhiều phát về phía hai chị em.
Hậu quả, hai cô gái bị thương ở chân và được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án thì đối tượng đã lái xe rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an tp Biên Hòa đã có mặt tại hiện trường thu được hai vỏ đạn trì.
Đồng thời trích xuất camera quanh khu vực và lấy lời khai của những người có mặt tại hiện trường.
Để điều tra truy bắt đối tượng gây án.